Mới đây, qua công tác nắm tình hình trên tuyến đường sắt, Cục Cảnh sát Giao thông đã phát hiện bắt giữ lô hàng với hàng trăm chiếc điện thoại và linh kiện có giá trị gần 1 tỷ đồng nghi nhập lậu do một phụ nữ vận chuyển trên tàu SE4 từ thành phố Hồ Chí Minh ra Hà Nội tiêu thụ.

Tổ công tác đã lập biên bản đưa toàn bộ số hàng hóa bàn giao cho cơ quan chức năng xử lý theo quy định của pháp luật.